Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Đời sống văn nghệ của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, mới đây Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam tổ chức chương trình.
Âm nhạc của người Khơ Mú ở Nghệ An và Điện Biên với sự góp mặt của 19 nghệ nhân đến từ hai tỉnh Nghệ An và Điện Biên.
Chương trình đã thu hút sự tham gia của đông đảo khách tham quan.
Trước khi đến với chương trình này, mời quý vị và các bạn đến với những tin tức văn hóa văn nghệ nổi bật đã diễn ra trong tuần vừa qua.
Nhân ngày Di sản Văn hóa Việt Nam, vừa qua Trung tâm Triển lãm Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam.
Phối hợp cùng Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch các tỉnh, thành phố, các trường đại học cao đẳng trên địa bàn Hà Nội.
Tổ chức Ngày hội Di sản Văn hóa Du lịch Việt Nam năm 2019.
Ngày hội Di sản Văn hóa Du lịch Việt Nam năm nay có chủ đề Di sản văn hóa trong hội nhập và phát triển.
Đây là sự kiện văn hóa du lịch quan trọng nhằm giới thiệu, quảng bá, tôn vinh giá trị các di sản văn hóa đặc sắc của Việt Nam.
Thông qua những di sản văn hóa vật thể và phi vật thể, cảnh quan thiên nhiên, di tích lịch sử, phong tục tập quán.
Những nét văn hóa đặc trưng của dân tộc, giúp khách tham quan hiểu hơn về đất nước, con người Việt Nam.
Ngày hội có nhiều nội dung hoạt động phong phú như tọa đàm, triển lãm, giao lưu văn hóa văn nghệ.
Với chủ đề xây dựng nền công nghiệp điện ảnh Việt Nam dân tộc, nhân văn, sáng tạo và hội nhập.
Liên hoan phim Việt Nam lần thứ 21 đã diễn ra tại thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Liên hoan phim Việt Nam lần thứ 21 có sự tham gia của 104 bộ phim ở các loại hình.
Từ 38 đơn vị sản xuất phim trên cả nước.
Trong đó, phim dự thi có 16 phim truyện điện ảnh, 29 phim tài liệu, 9 phim khoa học, 20 phim hoạt hình.
Phim chiếu trong chương trình toàn cảnh gồm 14 phim truyện điện ảnh và 16 phim tài liệu.
Kết quả chung cuộc, phim Song Lang đã đoạt giải Bông Sen Vàng.
Thể loại phim truyện điện ảnh, giải Bông sen vàng thể loại phim tài liệu được trao cho bộ phim Chông Chênh.
Và phim Người anh hùng áo vải đạt giải Bông sen vàng thể loại phim hoạt hình.
Lễ hội Diwali 2019 vừa được tổ chức bởi Hiệp hội các doanh nghiệp Ấn Độ tại Hà Nội.
Là sự kiện nhằm kết nối cộng đồng người Ấn Độ tại Việt Nam.
Và giới thiệu những nét tinh túy của văn hóa Ấn Độ.
Với công chúng thủ đô.
Lễ hội được tổ chức với mục tiêu mang những nét văn hóa đặc sắc nhất của văn hóa Ấn Độ đến với thủ đô.
Khách tham dự có cơ hội hiểu hơn về Diwali bằng cách hòa mình vào những điệu múa truyền thống Ấn Độ.
Những tiết mục siếc đặc sắc, được thưởng thức các món ăn đặc sản truyền thống của người Ấn Độ.
Hay tham gia vào vẽ nghệ thuật henna.
Sự kiện đã thu hút sự tham gia của đông đảo cộng đồng người Ấn Độ tại Việt Nam.
Cũng như những người Việt Nam và du khách quốc tế yêu thích tìm hiểu văn hóa Ấn Độ.
Mới đây, nhà hát Cải Lương Việt Nam đã cho ra mắt vở cải lương mang tên Sao Khuê Lấp Lánh.
Của tác giả kịch bản Nguyễn Văn Thịnh và đạo diễn nghệ sĩ nhân dân Hoàng Quỳnh Mai.
Vở diễn nói về tình yêu và bi kịch của gia đình anh hùng dân tộc Việt Nam Nguyễn Trãi và vợ là lễ nghi học sĩ Nguyễn Thị Lộ.
Cùng thảm án Lệ Chi Viên.
Một vụ án oan nổi tiếng thời Lê Sơ.
Bằng một góc nhìn mới qua ngôn ngữ của nghệ thuật cải lương, vở diễn đã để lại nhiều cảm xúc trong lòng công chúng.
Vở cải lương mang tên Sao Khuê lấp lánh của tác giả nhà văn Nguyễn Văn Thịnh ca ngợi tư tưởng.
Nhân cách của anh hùng dân tộc Việt Nam ức trai Nguyễn Trãi và lễ nghi học sĩ Nguyễn Thị Lộ, người con gái quê hương Hưng Hà, Thái Bình.
Kịch bản đã được đạo diễn nghệ sĩ nhân dân Hoàng Quỳnh Mai cùng ekip của nhà hát Cải Lương Việt Nam giản dựng trong.
Thời gian dài với sự tham gia của tập thể diễn viên, nhạc công của nhà hát.
Với nhân vật anh hùng dân tộc Nguyễn Trãi thì đã có rất nhiều tác phẩm đề cập đến, nhưng cái tác phẩm này thì đặc biệt là đề cập rõ nét hơn về nhân vật của bà Đặng Thị Lộ.
Và có thể nói là đây cũng là một cái lần có thể nói là đưa ra những cái quan điểm để minh oan cho bà.
Bởi vì cũng như ekip sáng tạo đã khẳng định là vua Lê Thánh Tông đã minh oan cho Nguyễn Trãi.
Năm sau cái vụ thảm án Lệ Tri Viên, thế nhưng với lễ nghi học sĩ Nguyễn Thị Lộ thì chưa hề có cái sự minh oan này.
Thành ra là hậu thế vẫn cứ có những cái xót xa cho bà.
Và có thể nói đây cũng là một trong những động thái của những người nghệ sĩ của Nhà hát Cải lương Việt Nam.
Khi chúng tôi dựng một vở diễn và với một cái khát khao, một cái mong muốn là phần nào xoa dịu cái nỗi oan lịch sử về nhân vật Nguyễn Thị Lộ.
Vở cải lương đã tập trung khai thác yếu tố trữ tình, diễn tả số phận, tính cách.
Và tâm hồn nhân vật để ngợi ca phẩm chất cao đẹp của anh hùng và liệt nữ, ca ngợi một tình yêu lớn nảy sinh và nồng thắm trong chủ nghĩa yêu nước.
Vở diễn mang tính nghệ thuật cao, được khán giả đánh giá cao.
Nhìn lên sân khấu là cả một không gian chỉ toàn chiếu thôi.
Thì nó bắt đầu từ cái câu thơ là ra đi mấy lá chiếu gon, trở về hai gánh nước non bời bời.
Cái chiếu cũng là văn hóa Việt.
Nó chỉ là những cỏ cây sinh ra từ đầm lầy.
Nhưng nó rất là vĩ đại.
Thì ở đây để chúng tôi muốn nói một điều rằng là.
Cái tình yêu của ông bà nó là một tình yêu lớn.
Bắt đầu từ tình yêu đối với non sông đất nước.
Và ở đây có rất nhiều những cái trường đoạn mà chúng tôi sử dụng bằng chiếu, bằng cói.
Kể cả những lớp mà cái tả bán lệ chi viên cũng phải tả một cách nó mỹ lệ và lãng mạn đúng với tính chất của loại hình sân khấu cải lương.
Ở trên sân khấu thì từ âm nhạc đến trang trí, đến biểu diễn của diễn viên cũng như tất cả các bộ phận khác của ekip cũng đã cố gắng hết sức mình để mà truyền tải cái thông điệp đến với khán giả.
Được sự đầu tư kỹ lưỡng về cảnh trí, âm nhạc, ánh sáng cùng dàn diễn viên, ca diễn trẻ nhưng tài năng và tâm huyết đã truyền tải một câu chuyện hấp dẫn đến người xem, lôi cuốn từ đầu cho đến khi tác phẩm kết thúc.
Cũng rất vinh dự được hóa thân vào hình tượng cụ bà Nguyễn Thị Lộ. Và trong khi lúc đầu mà nhận cái vai này thì mình thấy khó lắm, rất là khó, bởi vì để diễn được ra, hóa thân được vào hình tượng cụ bà rất là khó.
Đẹp nhưng mà đẹp cao sang, mẫn tiệp. Mình nhận cái vai này thì mình lại phải nghiên cứu, tìm hiểu và lịch sử.
Khi đọc về cụ bà thì.
Bị cái cảm xúc thương cụ lắm. Trong cái quá trình tập luyện thì cũng rất nhiều cái khó khăn và mỗi một lần mình được thử nhận vai thì nó như là một cái thử thách mới, một cái trải nghiệm mới.
Kể câu chuyện lịch sử bằng sự giản dị, bằng việc khai thác triệt để các ưu thế đặc trưng của ngôn ngữ nghệ thuật cải lương, Sao Khuê lấp lánh hay Bên ánh sao khuê đã thực sự thỏa mãn khán giả cả phần nghe và phần nhìn.
Đó là lý do mà vở diễn giành được sự ủng hộ nồng nhiệt của khán giả trong đêm công diễn vừa qua.
Chương trình âm nhạc của người Khơ Mú ở Nghệ An và Điện Biên nhằm giới thiệu đến công chúng những loại hình văn hóa dân gian độc đáo.
Thông qua đó, góp phần giáo dục di sản văn hóa phi vật thể, tăng cường sự hiểu biết về văn hóa dân tộc nói chung và âm nhạc dân gian của người Khơ Mú nói riêng.
Chương trình giới thiệu đến công chúng cách chế tác nhạc cụ truyền thống của người Khơ Mú.
Các nhạc cụ của họ phong phú và độc đáo, gồm bộ nhạc khí, sáo dọc ba lỗ, sáo dọc bốn lỗ, sáo ngang, kèn bè, bộ gảy, đàn trống, đàn môi, bộ gõ, ống gõ, ống rỗ, cồng chiêng.
Chúng được sáng tạo làm từ thân tre, nứa, phát ra những âm thanh rất đặc trưng, góp phần làm nên vẻ đẹp say đắm trong các làn điệu dân ca, dân vũ của người Khơ Mú.
Các loại nhạc cụ này thường được dùng vào các dịp lễ Tết, cưới xin, mừng nhà mới hay những dịp lễ hội của cộng đồng.
các nhạc cụ này được dùng vào các dịp lễ tết cưới xin mừng nhà mới hay những dịp lễ tết cưới xin mừng nhà mới

các nhạc cụ này được dùng vào các dịp lễ tết cưới xin mừng nhà mới hay những dịp lễ tết cưới xin mừng nhà mới hay những dịp lễ tết